Để đảm bảo chỗ ăn, chỗ ở miễn phí cho thí sinh và các bậc phụ huynh, tỉnh đã vận dụng chỗ ở của các đơn vị thuộc lực lượng vũ trang và các điểm chùa tịnh xá trên địa bàn thành phố Long Xuyên.
Bên cạnh đó, Sở Giáo dục tỉnh đã huy động từ các tập thể cá nhân hỗ trợ trên 50.000 suất cơm và hơn 3.000 chỗ ở miễn phí, 100 xe máy đưa đón các em trong những ngày thi.
Vào tối ngày hôm qua 29 tháng 6, trên tuyến đường dốc sỏi đi cảng Dung Quất thuộc thôn Trung An, xã Bình Thạnh, huyện Bình Sơn, tỉnh.
Quảng Ngãi đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến một người thiệt mạng và ba người bị thương.
Ô tô do tài xế Tạ Kim Khôi, chú thành phố Quảng Ngãi điều khiển, chạy hướng đông tây, khi đến địa điểm trên đã va chạm với xe mô tô do Phạm Xuân Mỹ, chú huyện Bình Sơn.
Chở sau là anh Phạm Văn Hùng và xe mô tô do chị Huỳnh Thị Kim Trang chở chị Võ Thị Trinh đều ở huyện Trà Bồng cùng chạy theo hướng ngược chiều.
Hậu quả là vụ tai nạn làm cả 4 người đi xe máy bị thương tích và đưa đi cấp cứu. Anh Phạm Xuân Mỹ đã tử vong ngay sau đó.
Vào ngày hôm qua, Ban chuyên án 441T, Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh Lào Cai đã phá thành công chuyên án về mua bán trẻ em qua biên giới, bắt một đối tượng, giải cứu 3 nạn nhân bị lừa bán.
Sau khi tiếp nhận đơn tình trình báo của gia đình nạn nhân, bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng đánh án đã bắt khẩn cấp Đỗ Anh Tuấn, chú huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Tại đồn biên phòng, đối tượng Tuấn khai nhận trong khoảng thời gian từ cuối tháng 3 đầu tháng 4 năm 2015, Tuấn đã lừa được ba em gái đưa sang Trung Quốc bán.
Tổng số tiền Tuấn thu được từ hoạt động mua bán người là 12.000 nhân dân tệ, tương đương với 37 triệu Việt Nam đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc vừa khởi tố và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Văn Dũng, chú thành phố Vĩnh Yên về tội cố ý gây thương tích.
Trước đó do mâu thuẫn cá nhân, Nguyễn Văn Dũng đã dùng dao.
Đâm anh Vũ Cường Hùng, chú thành phố Vĩnh Yên, khiến nạn nhân bị thương phải đưa đi cấp cứu và điều trị tại bệnh viện.
Hiện công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc đang hoàn thiện hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Công an thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình vừa đấu tranh thành công chuyên án trộm xe máy, bắt giữ ba đối tượng gồm Nguyễn Thành Tâm, Nguyễn Minh Toàn và Phan Văn Đồng.
Lợi dụng trời tối và sơ hở của chủ xe, nhóm đối tượng đã liên tiếp gây ra gần 20 vụ trộm xe máy ở địa bàn thị xã Ba Đồn, huyện Quảng Trạch và Bố Trạch.
Các phương tiện và tăng vật vụ trộm đã được Công an thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình tiến hành thu hồi, đồng thời đang làm thủ tục để trao trả lại cho các bị hại.
Đến đây bản tin nhanh thời sự 120 giây lúc 14 giờ cũng xin được kết thúc. Mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi những chương trình của INTV.